Từ đầu năm nay cho đến giữa tháng 9, cả nước phát hiện 412 trường hợp mắc bệnh do virus adeno.
Trong đó thì 324 trường hợp tương đương với 76% có chỉ định nhập viện.
Số mắc có xu hướng tăng từ tháng 8 đến nay, đã ghi nhận 6 trường hợp tử vong.
Trước thực tiễn số trẻ mắc virus adeno gia tăng, vào ngày hôm qua.
Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế đã có văn bản gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur.
Sở Y tế các tỉnh, thành phố về việc tăng cường phòng chống bệnh do virus adeno.
Để chủ động tăng cường các biện pháp phòng chống dịch, Cục Y tế Dự phòng đề nghị Sở Y tế các tỉnh.
Thành phố chỉ đạo các đơn vị y tế tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc bệnh.
Các ổ dịch do virus adeno, triển khai xử lý triệt để các ổ dịch, hạn chế lây lan ra diện rộng.
Báo cáo kịp thời, đầy đủ tình hình dịch bệnh theo quy định của Bộ Y tế.
Các địa phương chỉ đạo các cơ sở khám bệnh chữa bệnh thực hiện tốt công tác thu dung.
Cách ly, điều trị, cấp cứu bệnh nhân, hạn chế đến mức thấp nhất các trường hợp tử vong.
Thực hiện nghiêm túc việc kiểm soát nhiễm khuẩn, phòng chống lây nhiễm chéo.
Hướng dẫn người chăm sóc bệnh nhân, người nhà bệnh nhân về nguy cơ nhiễm bệnh.
Và tuân thủ các biện pháp dự phòng lây nhiễm bệnh.
Không để lây lan và bùng phát các ổ dịch tại các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh.